Sau 2 ngày làm việc, Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh đã bế mạc.
Đại hội đã bầu ra Ban chấp hành nhiệm kỳ 2019-2024 gồm 138 đại biểu, trong đó có 11 đồng chí được bầu vào ban thường trực.
Đồng chí Tô Thị Bích Châu đã tái đắc cử giữ chức Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2019-2024.
Đại hội cũng bầu 15 đồng chí đi dự Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ 2019-2024.
Đại hội đã thông qua nghị quyết tăng cường mối đại đoàn kết toàn dân tộc, đổi mới nội dung hoạt động, đáp ứng với yêu cầu của tình hình mới.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ và Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tặng bằng khen cho các cá nhân và tập thể Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2014-2019 vì đã có nhiều thành tích xuất sắc trong công tác mặt trận.